Văn phòng Chính phủ đã phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin thuộc Bộ Tổng tham mưu Bộ Quốc phòng đã tổ chức diễn tập bảo vệ các hệ thống thông tin của Văn phòng Chính phủ.
Hai tình huống tấn công mạng phổ biến và phương án phòng thủ được lựa chọn trong thực hành diễn tập gồm hành động của lãnh đạo, chỉ huy và lực lượng phòng thủ trong giám sát, phát hiện và triển khai giải pháp kỹ thuật chống tấn công thay đổi giao diện cổng thông tin điện tử chính phủ.
Hành động của lãnh đạo, chỉ huy và lực lượng phòng thủ trong giám sát, phát hiện và triển khai giải pháp kỹ thuật chống tấn công từ chối dịch vụ của Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ với mục đích rèn luyện, nâng cao khả năng phối hợp, hiệp đồng giữa Văn phòng Chính phủ và Cục Công nghệ Thông tin, rèn luyện, nâng cao kỹ năng, nghiệp vụ giám sát an toàn thông tin cho cán bộ chuyên trách, rà soát các điểm yếu, đề xuất các giải pháp kỹ thuật và công nghệ, nâng cao chất lượng bảo đảm an toàn thông tin, khai thác tính năng, kỹ.
Chiến thuật thao trường mạng. Sau thời gian hơn 3 tháng huấn luyện diễn tập, các đơn vị tham gia đã đạt nhiều kết quả tích cực, thể hiện ở cuộc diễn tập thành công tốt đẹp. Cán bộ tại Trung tâm Tin học Văn phòng Chính phủ khai thác thành thạo tính năng, kỹ chiến thuật của hệ thống CyberRange, rà soát, phát hiện và hướng dẫn khắc phục các lỗ hổng bảo mật, chuyển giao một số giải pháp thu thập mã độc, điều tra chứng cứ số, giám sát mạng, hoàn thiện quy trình phối hợp giữa Văn phòng Chính phủ và Cục Công nghệ Thông tin.